Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã ra thông báo về kỳ họp thứ 46, nội dung như sau.
Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 7 năm 2020 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 46.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau đây.
Sau khi xem xét các báo cáo, kết quả kiểm tra Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Bình.
Về việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật trong Đảng.
Kết quả giám sát Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Gia Lai và Đắk Lắk.
Về thực hiện nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, công tác cán bộ, lãnh đạo, chỉ đạo giải quyết một số vụ án.
Vụ việc nổi cộm, dư luận xã hội quan tâm và thực hiện trách nhiệm nêu gương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức Đảng và đảng viên được kiểm tra, giám sát, phát huy ưu điểm.
Nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm và sớm có biện pháp khắc phục những hạn chế, khuyết điểm đã được chỉ ra.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Gia Lai tiến hành kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Gia Lai trong lãnh đạo, chỉ đạo công tác điều tra, xử lý các vụ án, vụ việc.
Và tiếp nhận, xử lý tin báo tố giác tội phạm trên địa bàn tỉnh.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm đã được kết luận tại kỳ họp thứ 44 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thi hành kỷ luật, khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Lê Quang Hào, Đảng ủy viên, Phó Tổng Giám đốc.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC. Cảnh cáo đồng chí Mai Tuấn Anh, Bí thư.
Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên và đồng chí Trần Văn Tám, Phó Bí thư Đảng ủy, Tổng Giám đốc.
Tổng công ty VEC, khiển trách đồng chí Trần Quốc Việt, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng.
Thành viên. Đồng chí Nguyễn Văn Nhi, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Tổng Giám đốc Tổng công ty VEC. Yêu cầu.
Ban Thường vụ Đảng ủy, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy.
Tổng công ty VEC nhiệm kỳ từ năm 2015 đến năm 2020 theo quy định. Ban cán sự Đảng Ủy ban quản lý vốn nhà nước.
Tại doanh nghiệp, chỉ đạo xử lý kỷ luật về hành chính và kịp thời bố trí công tác khác đối với đồng chí Mai Tuấn Anh.
Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng thành viên và đồng chí Trần Văn Tám, Phó Bí thư Đảng ủy, Tổng Giám đốc Tổng Công ty VEC.
Xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Trong thời gian giữ cương vị lãnh đạo, chỉ huy, các đồng chí Trung tướng Dương Đức Hòa, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tư lệnh Quân khu 2, Thiếu tướng Nguyễn Hoàng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tư lệnh Quân đoàn 4.
Thiếu tướng Phạm Lâm Hồng, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Quân khu, nguyên Bí thư Đảng ủy Bộ Tham mưu.
Nguyên Phó Tham mưu trưởng Quân khu 2 và Đại tá Nguyễn Trọng Lương, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Bộ Tham mưu.
Nguyên Phó Bí thư Chi bộ, nguyên Chánh Văn phòng Bộ Tư lệnh Quân đoàn 4 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc và pháp luật về quản lý sử dụng đất đai.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo các đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Hoàng và Đại tá Nguyễn Trọng Lương.
Khiển trách Thiếu tướng Phạm Lâm Hồng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Trung tướng Dương Đức Hòa.
Qua kiểm tra, giải quyết tố cáo và thi hành kỷ luật Đảng của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Gia Lai đối với đồng chí Đặng Phan Trung.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Bí thư Đảng đoàn, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy đồng chí Đặng Phan Trung đã can thiệp không đúng quy định vào hoạt động của các cơ quan tiến hành tố tụng.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc và quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đồng chí Đặng Phan Trung.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với.
Đồng chí Nguyễn Hữu Tín, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và đồng chí Đào Anh Kiệt, nguyên Thành ủy viên, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hồ Chí Minh do vi phạm pháp luật nghiêm trọng. Đồng chí Nguyễn Văn Điều, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy Thái Bình do đã vi phạm nghiêm trọng quy định về những điều đảng viên không được làm, về trách nhiệm nêu gương và luật giao thông đường bộ.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định giữ nguyên hình thức kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Bùi Tiến Lợi, do trong thời gian giữ cương vị thượng tá.
Chủ nhiệm bộ môn Chủ nghĩa xã hội khoa học, trường Sĩ quan Công binh, đã có những bài viết phát ngôn trên.
Mạng xã hội trái với quan điểm, đường lối của Đảng, nhà nước, suy thoái nghiêm trọng về tư tưởng chính trị.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa để các thế lực thù địch lợi dụng chống phá Đảng, nhà nước.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét, giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng đối với một số trường hợp và quyết định một số nội dung quan trọng khác.